Vào tối ngày 4 tháng 1, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ Công an đã tổ chức lễ trao giải Liên hoan phim toàn quốc về an toàn giao thông năm 2019 với chủ đề Đã uống rượu bia, không lái xe.
Được phát động tổ chức từ năm 1996, qua 10 lần tổ chức, Liên hoan phim về an toàn giao thông đã thu hút đông đảo sự quan tâm và tham gia dự thi của các bộ ban ngành, các cơ quan thông tấn báo chí và các tổ chức cá nhân trên phạm vi toàn quốc.
Với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe, các tác phẩm tham dự tập trung vào các nội dung thực trạng chấp hành pháp luật, vấn đề mất an toàn giao thông, tai nạn giao thông do người lái xe sử dụng rượu bia, những nguy cơ, hệ lụy và những giải pháp.
Trong số 206 tác phẩm dự thi liên hoan phim với 3 thể loại phóng sự, khoa giáo và clip ngắn, ban tổ chức đã lựa chọn và trao các giải nhất, nhì, ba cho các tác phẩm xuất sắc.
Đây là những tác phẩm có sức lan tỏa mạnh mẽ, góp phần điều chỉnh hành vi của người tham gia giao thông và kéo giảm tai nạn giao thông trong thời gian tới.